Từ trung tuần tháng 7 cho đến nay, nhiều diện tích lúa, hoa màu, cây ăn quả và nuôi trồng thủy sản ở các tỉnh Nam Bộ đã bị thiệt hại hoặc bị lũ đe dọa.
Tại khu vực này, nhiều công trình thủy lợi cũng đang bị xuống cấp nghiêm trọng, ảnh hưởng đến công tác thoát lũ. Vì vậy, công tác phòng chống úng ngập tại Nam Bộ đang được đặt ra cấp bách.
Đây cũng là nội dung chính được phóng viên của Truyền hình Nhân dân đề cập trong cuộc phỏng vấn với lãnh đạo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngay sau đây.
Xin chào ông, thưa ông, trước thực tế nước lũ đang lên nhanh ở khu vực Nam Bộ lại gây thiệt hại cho sản xuất thì công tác ứng phó với úng ngập cũng như là thoát lũ đang được ngành tập trung triển khai như thế nào?
thì công tác ứng phó với úng ngập cũng như là thoát lũ đang lên ngành tập trung triển khai như thế nào
Thì chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 18 h thứ năm và phát lại vào lúc 7 h 30 phút thứ sáu và 13 h 15 phút thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.